Thưa quý vị và các bạn, trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh,
Liên đoàn Lao động thành phố Hải Phòng đã ban hành kế hoạch tổ chức xét nghiệm RT-PCR SARS-CoV-2.
Cho công nhân các khu nhà trọ trên địa bàn thành phố sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2021.
Theo kế hoạch, thời gian lấy mẫu từ ngày 6 tháng 2 đến ngày 10 tháng 2.
Tức ngày 6 tháng Giêng tới ngày 10 tháng Giêng năm Nhâm Dần 2021.
Tại các khu nhà trọ công nhân trên địa bàn các quận huyện Dương Kinh, Đồ Sơn, An Dương, Thủy Nguyên.
An Lão, Tiên Lãng, Vĩnh Bảo, Cát Hải và công đoàn ngành công thương.
Đối tượng tiến hành lấy mẫu xét nghiệm là đoàn viên, công nhân đang ở trọ và người thân.
Gồm có bố, mẹ, con, v v ở cùng tại một số khu nhà trọ trên địa bàn thành phố.
Các khu trọ có từ 10 phòng trở lên và các khu trọ liền kề dưới 10 phòng.
Quay lại Hải Phòng sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022.
Trừ những công nhân ở trọ nhưng được doanh nghiệp tổ chức xét nghiệm tập trung.
Số lượng khoảng từ 4.000 đến 5.000 công nhân.
Đơn vị y tế sẽ thực hiện lấy mẫu và bảo quản mẫu bệnh phẩm, xét nghiệm RT-PCR SARS-CoV-2.
Cho công nhân ở trọ và người thân ở cùng tại một số khu nhà trọ công nhân trên địa bàn thành phố.
Theo hình thức làm mẫu gộp năm.
Kinh phí xét nghiệm cho một công nhân là 164.600 đồng, lấy từ nguồn ngân sách công đoàn thành phố năm 2021.
Việc xét nghiệm nhằm giúp sớm sàng lọc các trường hợp nhiễm covid mười chín trong công dân.
Các khu nhà trọ trên địa bàn thành phố sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022.
Từ đó kịp thời phối hợp với chính quyền địa phương, lãnh đạo doanh nghiệp triển khai các giải pháp chăm lo.
Bảo đảm quyền và lợi ích chính đáng cho đoàn viên, công nhân lao động.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo